Ngay sau khi phát hiện một ca mắc COVID-19 là người nhà và chăm sóc bệnh nhân, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Hà Nội, các chốt kiểm soát do Ban Chỉ huy phòng chống dịch của quận Hoàn Kiếm lập tức được triển khai. Toàn bộ phố Phủ Doãn bị phong tỏa, các ngả đường như phố Ấu Triệu, Chân Cầm, Ngõ Huyện đều được dựng barrier, tạm thời không cho tất cả người dân ra vào khu vực này, đồng thời triển khai việc lấy mẫu toàn bộ người nhà bệnh nhân.
Nhân viên y tế trong tòa nhà có người bệnh xuất hiện.
Chiều ngày 30 tháng 9, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội có báo nhanh trường hợp mắc COVID-19 tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Hà Nội.
Ca bệnh mới được ghi nhận là PDT, nam, sinh năm 1972, ở xóm 6 Mỹ Hòa, xã Phù Lưu, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Anh Tê là người vào chăm sóc em rể đang điều trị tại khoa ung bướu từ ngày 19 tháng 9, khi vào có test kháng nguyên âm tính tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Ngày 29 tháng 9, Bệnh viện Việt Đức xét nghiệm RT-PCR trước khi ra viện và kết quả nghi ngờ. Sau đó CDC Hà Nội khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện bệnh viện đã tạm thời phong tỏa tòa nhà D, lấy mẫu toàn bộ người nhà, bệnh nhân, nhân viên y tế trong tòa nhà với khoảng 1.400 người.
CDC Hà Nội cũng ra thông báo tìm người trên địa bàn thành phố Hà Nội có đến làm việc, khám chữa bệnh và chăm sóc người bệnh tại tầng 8 nhà D Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Địa chỉ tại 40 Tràng Thi, Hàng Bông, Hoàn Kiếm, Hà Nội từ ngày 19 tháng 9 đến 30 tháng 9.
Theo đó, những ai đến địa chỉ trên liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn hoặc gọi điện đến số 0969082115 hoặc số.
0949 396 115 để được tư vấn hỗ trợ.